Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tuyên Quang tổ chức hội nghị xây dựng kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và đầu tư công năm 2020 vùng miền núi phía Bắc.
Dự hội nghị có lãnh đạo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân 14 tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc.
Theo báo cáo của các địa phương, trong 6 tháng đầu năm 2019, tốc độ tăng trưởng GRDP của vùng đạt 7,6%, cao hơn bình quân cả nước.
Thảo luận tại hội nghị, các đại biểu cho rằng các tỉnh trong vùng cần tranh thủ nguồn vốn để đầu tư phát triển.
Chính phủ cần tiếp tục phân bổ nguồn vốn cho công tác di dân tái định cư, các công trình thủy điện, bổ sung kế hoạch trung hạn, nguồn vốn ODA cho các dự án trên địa bàn các tỉnh.
Thực hiện các chính sách mới do Trung ương ban hành như hỗ trợ hợp tác xã, hỗ trợ phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Kiến nghị của các tỉnh trong vùng đã được lãnh đạo Bộ Kế hoạch và Đầu tư tiếp thu và sẽ phối hợp với các bộ ngành trung ương xem xét, giải quyết theo thẩm quyền và trình Chính phủ giải quyết trong thời gian sớm nhất.